Tin quốc tế, ngày 21 tháng 2, Thứ trưởng Bộ Tài chính Mỹ Wally Adeyemo cho biết trong tuần này, Washington và các đồng minh sẽ áp đặt các biện pháp trừng phạt mới chống Nga nhằm gây sức ép buộc Moscow kết thúc chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Thứ trưởng Adeyemo nêu rõ một nhóm gồm 30 nước sẽ tìm cách cản trở Nga mua những hàng hóa lưỡng dụng có thể dùng cho cả mục đích dân sự và quân sự.
Các biện pháp trừng phạt mới cũng nhắm tới việc siết chặt hạn chế vận chuyển dầu mỏ và các hàng hóa bị giới hạn khác thông qua các nước có biên giới với Nga.
Trong diễn biến liên quan, một tài liệu nội bộ của Liên minh châu Âu EU cho biết 12 nước thành viên, trong đó có Pháp, Đức và Italia, kêu gọi EU ngăn chặn các công ty và nước thứ ba lách các biện pháp trừng phạt Nga bằng cách sử dụng quan hệ thương mại với EU hay quyền tiếp cận thị trường chung làm điều kiện đánh đổi.
Tuy nhiên, trong thông điệp liên bang năm 2023 đọc trước Quốc hội Nga vào ngày 21 tháng 2.
Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định nền kinh tế nước này vẫn đứng vững và mạnh hơn dự tính của phương Tây.